Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất các cáo trạng truy tố cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức Nguyễn Minh Quân.
Thêm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng trong quá trình đấu thầu mua kit xét nghiệm của công ty Việt Á.
Theo cáo trạng, từ nhu cầu mua vật tư, kit xét nghiệm chẩn đoán COVID-19 của Bệnh viện Thủ Đức.
Tại hai gói thầu vào tháng 12 năm 2020 và tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Ông Quân với vai trò là giám đốc Bệnh viện Thủ Đức đã ký các quyết định phê duyệt kế hoạch lựa chọn nhà thầu là công ty Việt Á và công ty Nam Phong.
Khi chưa thẩm định hồ sơ, thẩm định hồ sơ đề xuất của nhà thầu xếp hạng nhà thầu, gây thiệt hại cho Bệnh viện Thủ Đức gần 15 tỷ đồng.
Trước đó, tháng 12 năm 2023, Tòa nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Tham mô tài sản, rửa tiền xảy ra tại Bệnh viện Thủ Đức và các đơn vị liên quan.
Tòa đã tuyên phạt cựu giám đốc Bệnh viện Thủ Đức Nguyễn Minh Quân 21 năm tù về tội tham ô tài sản và rửa tiền.